TPP là cơ hội để mở rộng thị trường xuất khẩu. Theo ý kiến của nhiều chuyên gia thì để tránh sức ép lớn về mặt cạnh tranh, ngành chăn nuôi phải xử lý được một số nút thắt nội tại.
Chú trọng phát triển những sản phẩm chăn nuôi có tiềm năng và lợi thế theo hướng tăng nhanh năng suất, hiệu quả, đáp ứng yêu cầu của thị trường trong nước cũng như xuất khẩu.
Xin được chuyển sang thông tin đáng chú ý khác.
Báo Thanh niên số ra ngày hôm nay đăng tải thông tin vì sao nguyên giám đốc Sở Tài chính Thành phố Hồ Chí Minh bị truy nã.
Bà Đào Thị Hương Lan, nguyên Giám đốc Sở Tài chính Tp Hcm.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an ra quyết định truy nã về tội danh vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí, quy định tại Điều 219 Bộ Luật Hình sự năm 2015.
Trong một diễn biến khác, thì cách đây vài ngày, trách nhiệm của bà Đào Thị Hương Lan cũng được nêu trong vụ án bán rẻ đất vàng cho Vũ Nhôm, tuy nhiên thì chưa đến mức xử lý hình sự.
Cùng với bà Hương Lan thì một số người liên quan cũng bị khởi tố với nhiều tội danh khác nhau.
Chi tiết mời quý vị và các bạn đón đọc trên.
Trang 22 báo Thanh Niên.
Liên quan đến việc đầu tư tuyến đường sắt cao tốc Bắc Nam, trong khi Bộ Giao thông Vận tải đưa ra kế hoạch xây dựng tuyến đường sắt cao tốc Bắc Nam có vốn đầu tư lên tới 58,7 tỷ đô la Mỹ.
Thì mới đây trong văn bản báo cáo Thủ tướng Chính phủ, Bộ Kế hoạch và Đầu tư đưa ra con số là chỉ cần 26 tỷ đô la Mỹ.
Tỷ đô la Mỹ không có nghĩa cắt giảm hạng mục đầu tư là bài viết đáng chú ý được đăng tải trên báo Lao động số ra ngày hôm nay.
Bộ Kế hoạch Đầu tư cho rằng hoàn toàn không có chuyện cắt bỏ hay là giảm các hạng mục đầu tư.
Kế hoạch này dựa trên phân tích của các chuyên gia Đức và Hà Lan với tốc độ khai thác là khoảng 200 km một giờ, thời gian di chuyển giữa Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh khoảng 8 tiếng.
Theo ý kiến của nhiều chuyên gia, khi mà bắt đầu tuyến đường sắt tốc độ cao Bắc Nam, đầu tiên là phải nghĩ tới hiệu quả đầu tư.
Nếu như quá đắt đỏ thì giá vé sẽ khó cạnh tranh với hàng không, nhất là hàng không giá rẻ ngày càng nhiều.
Khi mà tổng vốn đầu tư hai bộ tính chênh nhau đến cả mấy chục tỷ đô la Mỹ thì có lẽ phải cân nhắc nghiêm túc trong bối cảnh ngân sách không dư giả.
Trong khi đó, trên báo Tuổi Trẻ có bài viết cảnh báo về một vị thuốc dễ gây nguy hiểm cho người sử dụng, được sử dụng hạn chế tại các bệnh viện, thế nhưng lại được bán tràn lan trên mạng.
Chất độc này là hùng hoàng, chứa thạch tín, có trong gói thuốc xông nhà mà nhiều người thường mua về.
Tuy nhiên, điều rất đáng lo lắng là loại thuốc này lại được giao bán tràn lan và được giới thiệu là chữa được rất nhiều bệnh.
Như là động kinh ở trẻ em hay là hen suyễn, bị thương hàn sinh ho.
Ngoài ra, quảng cáo còn mang tính chất hoang đường như là đột nhiên chúng phải ác khí, những chứng tà ma thì dùng bột hùng hoàng thổi vào trong mũi cũng sẽ khỏi.
Các bác sĩ cảnh báo là việc sử dụng hùng hoàng nếu không được kiểm soát chặt chẽ từ nguồn nguyên liệu đến chỉ định thì cũng như là theo dõi thì rất nguy hiểm.
Thay vì sử dụng các vật dụng bằng nhựa thì nhiều bệnh viện trên địa bàn thành phố Hà Nội hiện nay đang hướng đến sử dụng các loại vật liệu thân thiện với môi trường.
Như là túi giấy, ly giấy hay là ly thủy tinh để giảm thiểu rác thải nhựa.
Đây là nội dung chính của bài viết Bệnh viện giảm thiểu rác thải nhựa, ưu tiên vật dụng thân thiện, được đăng tải trên báo Hà Nội Mới.
Tuy nhiên, theo ý kiến của nhiều chuyên gia, để giảm thiểu chất thải nhựa đạt hiệu quả thì cần sự chung tay của cộng đồng.
Đối với các bệnh viện trực thuộc thì cần tăng cường truyền thông về nguy cơ ô nhiễm chất thải nhựa để nâng cao nhận thức, thay đổi hành vi, thói quen của nhân viên y tế, bệnh viện cũng như là người nhà bệnh nhân.
Và thông tin vừa rồi thì cũng đã kết thúc chương trình điểm báo ngày hôm nay của truyền hình Nhân dân.
Xin cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn. Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.